Chuyển sang những tin tức về tội phạm trộm cắp cướp giật tài sản.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án cướp giật tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Phạm Vũ Phong, 29 tuổi, ngụ xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ, 14 năm tù giam.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2014, Phong đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Đức Phổ.
Với tổng trị giá trên 51 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ cướp giật dây chuyền vàng và một vụ cướp giật điện thoại di động.
Thủ đoạn của Phong là vào quán bán hàng tạp hóa vờ mua hàng, lợi dụng sơ hở của nạn nhân, ra tay cướp giật rồi lên xe máy tẩu thoát.
Theo hồ sơ, vào năm 2007, Phong đã bị áp dụng biện pháp đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc trong thời hạn 2 năm.
Đến năm 2010, Phong bị Tòa nhân dân huyện Ba Tơ tuyên phạt 5 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Và sau khi ra tù lại tiếp tục gây án.